Tổ chức Quỹ Quốc tế Bảo vệ Thiên nhiên vừa trao giấy chứng nhận thành viên chính thức trong mạng lưới kinh doanh lâm sản toàn cầu cho doanh nghiệp tư nhân Bảo Châu.
Đây cũng là doanh nghiệp đầu tiên của tỉnh Phú Yên và là doanh nghiệp thứ 10 của Việt Nam gia nhập mạng lưới kinh doanh lâm sản toàn cầu.
Việc kết nạp chính thức doanh nghiệp tư nhân Bảo Châu trở thành thành viên mạng lưới kinh doanh lâm sản toàn cầu.
Nhằm thúc đẩy các mối liên kết kinh doanh giữa các công ty cam kết đạt được và hỗ trợ hoạt động lâm nghiệp có trách nhiệm theo hướng bền vững.
Mạng lưới kinh doanh lâm sản toàn cầu sẽ đưa ra các điều kiện về thị trường, giúp bảo tồn rừng.
Trong khi vẫn cung cấp các lợi thế về kinh tế xã hội cho các doanh nghiệp và những người phụ thuộc vào rừng.
Hiện doanh nghiệp tư nhân Bảo Châu đang quản lý hơn 2.000 hectare rừng trồng tại Phú Yên.
Tham gia mạng lưới này, doanh nghiệp sẽ đưa diện tích rừng quản lý theo hướng bền vững.
Do mạng lưới kinh doanh lâm sản toàn cầu hỗ trợ tăng lên gần 3.900 hectare.
Đến năm 2020 phát triển lên khoảng 5.000 hectare theo quy hoạch phát triển rừng của tỉnh Phú Yên.